Để sẵn sàng ứng phó với các sự cố có thể xảy ra trên hệ thống lưới điện, nhất là trong mùa mưa bão đang đến.
Hiện nay công ty điện lực Quảng Bình đã và đang tiến hành đầu tư sửa chữa, bảo trì, bảo dưỡng hệ thống điện lưới trên toàn tỉnh.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền, cảnh báo nâng cao nhận thức của người dân về an toàn điện.
Qua đó bảo đảm cấp điện an toàn, ổn định, kịp thời cho khách hàng trong mùa mưa bão.
Để chủ động ứng phó với các sự cố điện có thể xảy ra trong mùa mưa bão.
Ngay từ đầu năm, Công ty Điện lực Quảng Bình điều động nhân lực phương tiện thi công sửa chữa lớn trên tất cả các tuyến đi qua các huyện, thị xã, thành phố.
Trước mùa mưa bão, ngoài việc tuyên truyền phổ biến người dân chấp hành các quy định về bảo vệ hành lang an toàn lưới điện.
Công ty cũng đã tiến hành giải tỏa phát quang hành lang an toàn lưới điện để đề phòng các sự cố và tai nạn điện.
Sắp đến rất là lo, lo vấn đề lụt lội, lo vấn đề là điện đài rất là khó, cho nên là ở vùng sâu vùng xa.
Chứ nghe tin là được công ty lên là bồi dưỡng lại đường điện và là giúp lại thì chúng tôi rất là phấn khởi, rất là cảm ơn.
8 tháng đầu năm 2019, Công ty Điện lực Quảng Bình đã triển khai 23 đợt thi công, thay thế được 122 km dây trần bằng dây bọc.
Hơn 1.500 sứ cách điện các loại cũng được thay mới, thay thế nhiều cột điện bê tông ly tâm xà.
Và bổ sung trục đầu cột điện để tăng cường khả năng chịu lực của các đường dây nhằm bảo đảm cung ứng điện an toàn và đầy đủ cho khách hàng trong mùa mưa bão.
Rút kinh nghiệm từ năm 2017 thì hiện tại chúng tôi đã có những kịch bản như là huy động các nguồn nhân lực từ các công ty khác.
Nằm chung trong tổng công ty, từ các đơn vị, các nhà thầu ở trên địa bàn, các nhà cung cấp phương tiện, các nhà cung cấp vật tư.
Chúng tôi đã có những cái hợp đồng, những biên bản nguyên tắc để tất cả mọi thứ có thể sẵn sàng trong tình huống bão lụt có thể xảy ra.
Chúng tôi tin tưởng rằng với cái sự chủ động như vậy thì chúng tôi sẽ hạn chế đến mức thấp nhất những cái rủi ro do bão lụt có thể xảy ra.
Có thể thấy việc chủ động ứng phó với mưa bão, bảo đảm cấp điện liên tục an toàn của công ty điện lực Quảng Bình đã giúp người dân yên tâm hơn về vấn đề an toàn lưới điện.
Tuy nhiên, ngoài nỗ lực của ngành điện Quảng Bình thì mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức trong việc bảo vệ hành lang an toàn lưới điện.
Thực hiện các quy định an toàn trong sử dụng điện sẽ ngăn ngừa nguy cơ sự cố tai nạn điện khi mùa mưa.